Ngày 11 tháng 7, Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử đối với bốn bị cáo Phạm Thị Miến, Phạm Bá Tuần, Đinh Xuân Do, Lường Thị Chắc cùng chú tỉnh Thanh Hóa về tội mua bán trái phép chất ma túy. Theo cáo trạng tại tòa.
Vào ngày 27 tháng 2 năm 2018, các đối tượng sang Lào mua ma túy về bán kiếm lời.
Đến ngày 8 tháng 3 năm 2018, khi đang trên đường đi, các đối tượng đã bị lực lượng chức năng công an tỉnh Hòa Bình phối hợp với công an huyện Mai Châu phát hiện, bắt quả tang cùng toàn bộ tang vật là 249,67 gram ma túy tổng hợp dạng đá.
Sau khi xem xét toàn diện nội dung vụ án, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phạm Thị Miến 21 năm tù, Phạm Bá Tuần 21 năm tù, Đinh Xuân Do 18 năm tù, Lường Thị Chắc 17 năm tù.